Tính đến ngày hôm nay thì Đồng Nai có 108 ca bệnh COVID-19 được Bộ Y tế công bố mã số chính thức.
Trong đó thì đã có 32 ca bệnh được điều trị khỏi.
Ngoài ra trên địa bàn tỉnh còn 10 ca dương tính đã được cách ly điều trị.
Trước tình hình số ca nhiễm Covid 19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai tăng nhanh trong 2 tuần vừa qua.
Bệnh viện Gia Liễu của tỉnh Đồng Nai đã được gấp rút chuyển đổi một phần công năng sang điều trị COVID-19. Toàn bộ khu điều trị nội trú tại bệnh viện Gia Liễu trước đây được chuyển thành nơi điều trị cho bệnh nhân COVID-19.

Rộng thêm nếu lượng bệnh đông hơn. Do khu điều trị bệnh nhân Covid nằm riêng biệt nên hoạt động khám chữa bệnh da liễu vẫn diễn ra bình thường.
Hiện tại Đồng Nai có hai cơ sở điều trị covid 19 là bệnh viện phổi và bệnh viện Gia Liễu.
Trong tình huống số bệnh nhân tiếp tục tăng tại hai cơ sở này.
Sở Y tế sẽ tăng cường nhân viên từ các đơn vị khác trong tỉnh đến tham gia điều trị.
Ngoài ra, Sở Y tế cũng đã tính đến các phương án khi số ca mắc nhiều hơn, tình hình dịch bệnh phức tạp hơn.